Hà Nội vạ vật ra phường xếp hàng test để được công nhận F0.
Gần 9.000 ca COVID-19 trong ngày, Hà Nội khuyến cáo tránh lo sợ cực đoan.
Tái nhiễm COVID-19 chỉ trong một tháng, nhiều người hoang mang.
Quy định chia cắt cha mẹ với trẻ em mắc COVID-19 tại Hồng Kông hứng chỉ trích.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình, sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi.
Thưa quý vị và các bạn, số ca mắc mới tại Hà Nội liên tục tăng vọt.
Khiến hệ thống y tế nhiều lúc tắc nghẽn.
Cũng vì nhắn tin cho số Zalo của y tế phường Mai Động, quận Hoàng Mai không nhận được phản hồi.
Nhiều F0 tại đây dù người mệt lả vẫn phải ra phường xếp hàng đợi test.
Để nhận được giấy chứng nhận F cho các thủ tục liên quan.
Đó là bài chia sẻ nhận được nhiều sự quan tâm của một F0 trên một diễn đàn mạng xã hội.
Theo như chủ nhân bài chia sẻ thì sau khi test tại nhà hai vạch dương tính.
Anh đã chụp ảnh gửi qua số Zalo của trạm y tế phường vào sáng 24 tháng 2.
Nhưng đợi mãi không phản hồi.
Số điện thoại của trạm trưởng và trạm phó y tế gọi liên tục không được.
Chiều cùng ngày anh phải đành ra phường xếp hàng đợi test.
Nguyên văn bài viết: F0 mệt, đứng không vững cũng phải xếp hàng, nộp phiếu chờ mua kit test.
Dù chúng tôi đã test nhanh hai vạch ở nhà, phường không công nhận kết quả người dân tự test.
Trong khi các thủ tục hồ sơ cho cơ quan hay bảo hiểm xã hội đều yêu cầu phải có chứng nhận nên chúng tôi buộc phải ra phường.
Nhưng F, F1 đứng lẫn nhau, nguy cơ lây chéo rất cao.
Một trường hợp khác ở phường Tương Mai, quận Hoàng Mai cũng tương tự, người dân dù test ở nhà hai vạch.
Nhưng phường yêu cầu cần phải mang bộ kit test ra test lại thì mới được công nhận là f.
Đến nay, sau 15 ngày.
Dù người bệnh đã khỏi Covid-19, ra phường test lại âm tính nhưng vẫn chưa được trả lại quyết định khỏi bệnh.
Đáng nói, nhiều người khác tại Hà Nội đã cho người dân được tự test tại nhà.
Nếu dương tính thì gọi điện báo cho y tế, sau đó sẽ được theo dõi và thông báo qua Zalo của y tế phường.
Dù vậy, khi được hỏi vì sao F vẫn phải ra phường xếp hàng để test để được công nhận là F mà không được gửi thông tin qua Zalo.
Như một số địa bàn khác, ông Trần Văn Vịnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Mai Động hỏi lại.
Phường nào áp dụng?
Chiều nay quận mới áp dụng quy định cho phép áp dụng gửi hình ảnh qua trạm y tế.
Cái này là quy định của ngành y tế, đề nghị gọi cho trạm trưởng trạm y tế.
Trên thực tế, số F quá đông, nhiều cán bộ trạm y tế cũng dương tính.
Khiến cho lực lượng y tế quá tải trầm trọng, thậm chí lúng túng trong công tác xét nghiệm, phân chia nhân viên y tế.
Đơn cử phường Mai Động, dù số ca mắc mới mỗi ngày chỉ ghi nhận hơn 100 ca.
Song chỉ còn 4 nhân viên y tế làm việc, một số người khác đã mắc Covid-19.
Tuy nhiên, theo một chuyên gia y tế, việc yêu cầu F phải ra phường xếp hàng để test lại.
Để được công nhận là F rất phản khoa học do nguy cơ lây nhiễm cao cho những người xung quanh.
Người dân hoàn toàn có thể tự test tại nhà, quay video hoặc ra cơ sở y tế khác test có dấu để được công nhận.
Gửi lại qua Zalo hoặc các kênh thông tin của phường để được công nhận.
Không nên áp dụng cứng nhắc các quy định, chuyên gia này chia sẻ.
Đáng chú ý, trong công điện hỏa tốc vào chiều qua, 24 tháng.
2, Chủ tịch Ủy ban.
Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã yêu cầu các quận, huyện, thị xã trên địa bàn.
Tăng cường hiệu quả hoạt động của các trạm y tế và trạm y tế lưu động.
Hỗ trợ chăm sóc, theo dõi f tại nhà, nhất là địa bàn có mật độ dân cư cao.
Đảm bảo nhân lực, cơ sở thuốc, điều kiện vật chất, lực lượng y tế.
Kịp thời chuyển tuyến điều trị theo hướng dẫn phân luồng tiếp nhận điều trị người bệnh COVID-19 của ngành y tế.
Đồng thời, đảm bảo mọi người dân được tiếp cận nhanh nhất với hệ thống y tế.
Bằng nhiều hình thức tiếp cận, thành lập các nhóm Zalo, cung cấp số điện thoại nóng.
Thường xuyên liên hệ, cập nhật, trao đổi tại các khu dân cư, đảm bảo người dân.
Nhận được tư vấn nhanh nhất từ cán bộ y tế và lực lượng hỗ trợ.
Câu chuyện quá tải xét nghiệm và lúng túng với lượng F tăng vọt này không chỉ xảy ra.
Ở quận Hoàng Mai, Hai Bà Trưng mà các quận huyện khác nếu như không lên phương án hiệu quả hơn.
Trong bối cảnh số ca F tăng nhanh, các địa phương nên áp dụng việc xác nhận online.
Và hướng dẫn điều trị một cách đồng loạt, tránh trường hợp F sốt cao mệt mỏi.
Vẫn phải vật vờ cho đến lượt xét nghiệm như tình trạng đang xảy ra tại Hà Nội.
Trước tình hình nước sôi lửa bỏng hiện tại ở Hà Nội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội khuyến cáo.
Người dân tránh tâm lý chủ quan hoặc hoang mang lo sợ cực đoan không cần thiết.
Vào tối 24 tháng 2, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành công điện hỏa tốc.
Về việc thực hiện các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt và.
Kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19, biến thể SARS-CoV-2, đẩy mạnh tiêm vaccine phòng COVID-19.
Để kiểm soát kịp thời hiệu quả sự lây lan của dịch bệnh covid mười chín.
Và đảm bảo thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các văn bản chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Thường trực Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Đề nghị mỗi người dân tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ đạo hướng dẫn của chính phủ và thành phố, thực hiện thông điệp 5K.
Hạn chế tụ tập đông người không cần thiết, thường xuyên theo dõi sức khỏe.
Trang bị kiến thức khi nhiễm COVID-19 và điều trị tại nhà, nhận biết các dấu hiệu.
Khi bệnh chuyển nặng để liên hệ với các cơ sở y tế kịp thời hỗ trợ.
Tránh tâm lý chủ quan, hoang mang, lo sợ cực đoan không cần thiết.
Ông Chu Ngọc Anh cũng yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Ủy ban nhân dân các huyện, quận, thị xã.
Tiếp tục quán triệt phân cấp từ thành phố đến cấp cơ sở với nguyên tắc bốn tại chỗ.
Chủ động triển khai công tác phòng chống dịch gắn với trách nhiệm người đứng đầu chính quyền các cấp.
Ra soát, chuẩn bị sẵn sàng các phương án phòng chống dịch bệnh đồng bộ, hiệu quả.
Đảm bảo không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tăng cường hiệu quả hoạt động của các trạm y tế và trạm y tế lưu động.
Tổ hỗ trợ chăm sóc theo dõi F tại nhà và nhất là địa bàn có mật độ dân cư cao.
Đối với trẻ em, phụ nữ có thai đang được theo dõi điều trị, cách ly tại nhà.
Phải được theo dõi sát kịp thời, phát hiện các trường hợp có dấu hiệu chuyển nặng để chuyển viện.
Chuyển tuyến kịp thời theo hướng dẫn phân luồng, tiếp nhận điều trị người bệnh COVID-19.
Đẩy mạnh và thần tốc hơn nữa việc tổ chức tiêm vaccine mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm vét mũi thứ hai cho trẻ em từ 12 đến dưới 17 tuổi, hoàn thành tốt chiến dịch tiêm chủng mùa xuân năm 2021.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ với phương châm đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng.
Và tiêm chủng vừa là quyền lợi, vừa là trách nhiệm với bản thân, gia đình, cộng đồng và đất nước.
Xây dựng kế hoạch thực hiện và đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ liều cơ bản.
Các bậc phụ huynh khẩn trương tích cực cho con em đi tiêm chủng kịp thời, an toàn, khoa học, hiệu quả, đúng quy định.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Đảng ủy khối các trường đại học.
Cao đẳng thành phố chủ động phối hợp với Sở Y tế, Thành đoàn Hà Nội chỉ đạo hướng dẫn các cơ sở giáo dục đào tạo.
Triển khai phương án đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 tại cơ sở giáo dục và đào tạo, đảm bảo tổ chức cách ly.
Điều trị đối với các trường hợp học sinh, sinh viên nhiễm covid mười chín.
Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã chỉ đạo, tổng hợp ý kiến các nhà trường khẩn trương rà soát.
Đánh giá đảm bảo an toàn trong trường học với học sinh khối lớp 1 đến lớp 6 khi trở lại học trực tiếp trong thời gian qua.
Việc đề xuất giải pháp để nâng cao tỷ lệ học sinh lớp 7 đến lớp 12 học trực tiếp báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trong ngày 25 tháng 2.
Năm 2022 để xin ý kiến thường trực thành ủy xem xét chỉ đạo.
Cục Quản lý thị trường thành phố, Công an thành phố, Cục Thuế thành phố phối hợp với các sở, ngành, thành phố và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Tổ chức triển khai ngay.
Việc kiểm tra, kiểm soát đối với các cơ sở cá nhân kinh doanh dược, sản phẩm, dịch vụ test covid mười chín.
Xử lý nghiêm các vi phạm về giấy phép, việc trục lợi, tăng đột biến giá, kinh doanh hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc theo quy định của pháp luật.
Đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng cũng như sức khỏe của cộng đồng, tránh gây bức xúc trong dư luận.
Như vậy, với những chỉ đạo sát sao cũng như nâng cao ý thức của người dân trong công tác phòng chống dịch.
Người dân sống trên địa bàn thành phố Hà Nội không cần phải lo sợ cực đoan không cần thiết. Thưa quý vị và các bạn, sau hơn một tuần mở cửa.
Thưa quý vị và các bạn, sau hơn một tuần mở cửa trường đón sinh viên quay trở lại học trực tiếp.
Số lượng sinh viên mắc COVID-19 tăng lên từng ngày theo diễn biến chung của dịch.
Các trường cũng như sinh viên đang tìm cách thích ứng với tình hình mới.
Sau kỳ nghỉ Tết âm lịch, sinh viên từ các địa phương trở lại trường.
Khi đó, các địa phương chưa bùng dịch.
Nên chưa có sự kiểm soát.
Chính vì vậy nên số sinh viên mắc Covid-19 tại các đơn vị trực thuộc đại học tăng nhanh.
Và sinh viên trong ký túc xá chiếm số lượng lớn.
Tuy yêu cầu thực hiện nghiêm túc 5K nhưng trong sinh hoạt hàng ngày rất khó để đảm bảo.
Với tình hình hiện tại, giáo sư tiến sĩ Trần Văn Chứ, hiệu trưởng trường Đại học Lâm nghiệp cho biết.
Nhà trường đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Thành lập khu cách ly điều trị cho học sinh, sinh viên của trường mắc covid mười chín.
Ở thể nhẹ và không có triệu chứng.
Đặc biệt, nhà trường còn thành lập trạm y tế lưu động và các tổ y tế phòng chống dịch COVID-19 cộng đồng.
Kết nối giữa điều trị, chăm sóc, quản lý học sinh sinh viên mắc COVID-19 tại khu cách ly.
Phát hiện các trường hợp diễn biến nặng và chuyển tuyến kịp thời.
Đối với sinh viên là F đang được theo dõi và điều trị trong khu cách ly.
Trường Đại học Lâm nghiệp cũng cung cấp nhu yếu phẩm thiết yếu cho 7 ngày.
Hỗ trợ toàn bộ tiền điện, nước sinh hoạt, bình uống nước và gói thuốc A.
Sinh viên đang học giáo dục quốc phòng an ninh của trường Đại học Kinh tế Quốc dân tại ba điểm Phú Thọ, Hà Nam, Hà Nội.
Nếu mắc Covid-19, người nhà có thể đón về hoặc sẽ được trường đưa về cách ly tại ký túc xá.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thị Vân Hoa, Phó hiệu trưởng nhà trường cho rằng.
Sinh viên cũng như giảng viên đang phải cùng nhau thích ứng với tình hình mới một cách linh hoạt và chủ động.
Ngày 28 tháng 2 tới đây, 100% sinh viên Đại học Quốc gia Hà Nội sẽ học trực tiếp để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Đại học này yêu cầu tất cả học sinh sinh viên phải thực hiện khai báo y tế.
Ngoài ra, học sinh sinh viên thực hiện quét mã QR khi có mặt tại ký túc xá.
Các ký túc xá đã chuẩn bị khoảng 10 phòng dự trữ để phục vụ sàng lọc các trường hợp nghi nhiễm.
Hoặc cách ly F tại phòng theo quy định của cơ quan y tế.
Hy vọng với những phương án ứng phó từ phía nhà trường, các cơ quan chức năng và sự nâng cao ý thức của sinh viên.
Tình hình dịch sẽ sớm được cải thiện, sinh viên sớm được quay lại trường học trực tiếp.
Mới đây, sau khi Cục Quản lý Dược Bộ Y tế kê khai giá và phê duyệt cho bán buôn, giá bán lẻ thuốc kháng virus.
Điều trị COVID-19 có hoạt chất Monupiravir đã được nhiều nhà thuốc ở thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội bắt đầu bán.
Thế nhưng để mua được thuốc trên, người dân phải có đủ điều kiện cụ thể, chứ không thể mua như một số loại thuốc thông thường.
Sau khi Cục Quản lý Dược Bộ Y tế kê khai giá và phê duyệt cho bán buôn, bán lẻ thuốc kháng virus điều trị COVID-19.
Nhiều nhà thuốc thuộc hệ thống nhà thuốc Long Châu, Pharmacity ở quận Bình Thạnh, quận 1, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
có khá đông người dân đến hỏi mua thuốc kháng virus

Tại tất cả các nhà thuốc của Long Châu đều có bản thông báo rõ những trường hợp được mua thuốc kháng virus như.
Phải có đơn chỉ định của bác sĩ hoặc giấy chứng nhận đang điều trị F của cơ sở y tế địa phương.
Trên bản thông báo còn ghi dược sĩ Long Châu chỉ được phép bán khi có một trong các giấy trên, nếu sai phạm sẽ bị xử lý kỷ luật.
Đồng thời, 100% đơn thuốc cần được chụp lại và cập nhật lên hệ thống theo đúng quy định.
Một nhân viên bán thuốc cho biết, việc cập nhật hóa đơn trên hệ thống để tránh tình trạng người dân mua ở nhà thuốc này một hộp.
Tới nhà thuốc khác mua một hộp rồi sau đó trữ hoặc bán lại.
Theo nhân viên tại một số cửa hàng thuốc Long Châu tại Hà Nội, trong ngày đầu tiên bán thuốc kháng virus.
Người dân hỏi nhiều nhưng lượng mua ít do muốn mua phải có đơn thuốc chỉ định của bác sĩ, giấy xác nhận f.
Hoặc kết quả xét nghiệm dương tính bằng PCR test nhanh của cơ sở y tế.
Tức là nếu muốn mua thuốc phải đến cơ sở y tế để xét nghiệm.
Theo một nhân viên nhà thuốc Pharmacity tại Hà Nội, nhiều người dân không rõ quy định mua thuốc kháng virus.
Sau khi được tư vấn đã chuyển sang mua một số thuốc dự phòng như hạ sốt, thuốc ho, xịt họng.
Nhân viên này nói, cũng có những người mang theo giấy chứng nhận F0, nhưng sau khi nghe tư vấn về tác dụng phụ của thuốc.
Thì không mua nữa, họ sợ ảnh hưởng đến sinh sản vì có kế hoạch sinh con.
Về phía người dân thì hết sức vui mừng và an tâm khi thuốc có hoạt chất Monupiravir đã được nhiều nhà thuốc.
Tuy nhiên, quý vị khán giả nên lưu ý những vấn đề về tác dụng phụ và điều kiện mua thuốc của nhân viên.
Để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm hiện tại, tỷ lệ bao phủ vaccine cho cộng đồng lớn.
Hệ thống y tế bắt đầu thích ứng với mô hình dịch bệnh.
Vậy đã đến lúc có thể nới lỏng các biện pháp phòng chống dịch và có thể xem COVID-19.
Như một bệnh chuyên khoa đặc hữu nào đó hay chưa?
Theo quan điểm của chính phủ Đan Mạch và suy nghĩ của đại đa số người dân Đan Mạch có 5,8 triệu dân.
Thì virus SARS-CoV-2 không còn được coi là mối đe dọa nghiêm trọng đối với xã hội.
Số ca nhiễm vẫn còn cao, rất cao, nhưng người Đan Mạch đã sẵn sàng bước tiếp.
Ngay cả khi có kết quả dương tính, người mắc không còn có nghĩa vụ pháp lý phải tự cách ly.
Tiếp sau Đan Mạch, Na Uy, Thụy Điển và nhiều quốc gia châu Âu cũng chuẩn bị công bố.
thoát khỏi đại dịch Covid-19 vào đầu tháng 4 này.
Về lý thuyết, đại dịch có thể coi là đã qua đi khi các chuyên gia của Tổ chức Y tế Thế giới WHO tuyên bố.
Covid-19 không còn được xếp vào mức khẩn cấp toàn cầu.
Song đến nay, các tiêu chí để đưa ra quyết định này chưa được xác định chính xác.
Vì thế, thay vì chờ đợi thụ động vào WHO, tại các khu vực có dân chúng tiêm chủng đạt tỷ lệ cao.
Giới chính khách và một số chuyên gia y tế công cộng đang thúc đẩy cách tiếp cận mới đối với COVID-19.
Xem căn bệnh này là một phần của cuộc sống.
Còn ở Việt Nam, khi nào có thể xếp Covid.
Covid-19 là bệnh truyền nhiễm thông thường.
Quan điểm này hiện còn nhiều ý kiến khác nhau của các chuyên gia trong nước.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho rằng.
Đến thời điểm này, cần coi COVID-19 là bệnh lý chuyên khoa và cần xử lý như các bệnh lý chuyên khoa khác.
Việc này tương tự như khi bạn bị bệnh nào thì sẽ tìm đến chuyên khoa đó để khám và điều trị.
Việc thanh toán và chi trả tiền khám chữa bệnh COVID-19 cũng cần ứng xử như với các bệnh lý khác.
Nghĩa là có thể do bảo hiểm y tế.
Chi trả hoặc khám dịch vụ cho người dân tự chi trả.
Xác định được tâm thế ấy, chúng ta hoàn toàn có thể bình tĩnh sống chung với Covid-19.
Và chủ động mở cửa cho các hoạt động kinh tế xã hội như trước thời điểm dịch bùng phát.
Đề xuất thay đổi quan điểm về dịch bệnh để không bị khủng hoảng là ý kiến của bác sĩ Trần Văn Phúc.
Bệnh viện Đa khoa Sanpon.
Bác sĩ Phúc cho rằng nếu chúng ta cứ mắc kẹt trong cái bẫy mang tên là đại dịch Covid-19.
Khi mà biến thể Omicron đang bắt đầu tấn công ồ ạt.
Thì chúng ta sẽ đối mặt với khủng hoảng khan hiếm nghiêm trọng về kit test xét nghiệm.
Khủng hoảng nguồn nhân lực lao động, khủng hoảng về hệ thống y tế với nguy cơ đổ vỡ.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam cho rằng.
Chúng ta chưa thể chắc chắn rằng việc kiểm soát đã thật sự ổn định về tỷ lệ mắc mới.
Ông cho rằng muốn đưa về bệnh đặc hữu là bệnh lưu hành hàng năm.
Thì phải ổn định về số ca mắc, nhưng ca mắc Covid-19 hiện nay vẫn bùng lên và thất thường khó đoán.
Kỳ vọng về miễn dịch cộng đồng ở trong nước ở thời điểm này cũng không thể đạt.
Vì theo Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, miễn dịch cộng đồng gồm miễn dịch mắc phải và miễn dịch do tiêm chủng.
Có thể nói, 2 năm qua, dịch bệnh đã làm đảo lộn mọi thứ.
Để đối phó với dịch Covid-19, chúng ta đã phải nỗ lực rất nhiều.
Nhiều quyết sách trong phòng chống dịch đã thay đổi để chúng ta mở cửa các hoạt động kinh tế xã hội, trong đó có việc xem.
Phân loại COVID-19 vào nhóm bệnh lý thông thường để nới lỏng các quy định.
Tuy nhiên, quyết định này hiện vẫn phải dựa trên mức độ virus lây lan trong nước.
Tỷ lệ ca nhiễm trở nặng, tử vong cũng như nguy cơ ca nhiễm mới bùng phát thành đại dịch lớn.
Và các nguồn lực sẵn có về vaccine, thuốc điều trị.
Vì thế, việc chắc chắn có thể tuyên bố COVID-19 là bệnh thông thường ở nước ta cần phải thêm một thời gian nữa.
Thực tế cho thấy hiện nay nhiều người thực sự hoang mang.
Không hiểu sao có thể mắc covid.
mười chín đến hai lần trong vòng một tháng.
Dù lần sau các triệu chứng nhẹ hơn lần trước, nhưng bệnh nhân vẫn bị sốt và thể trạng ngày càng yếu đi.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng nghe lý giải đến từ chuyên gia ngay sau đây.
Bác sĩ Nguyễn Huy Hoàng, Trung tâm Oxy Cao áp Việt Nga, Bộ Quốc phòng.
Người điều trị hai bệnh nhân trên cho biết, một ngày ông tư vấn cho khoảng 100 F.
Từ 5 đến 10% trong số đó đã khỏi bệnh, xong lại xét nghiệm dương tính sau 3 tuần đến một tháng.
Bác sĩ nhận định các bệnh nhân này có thể bị tái nhiễm.
Biến chủng mới. Bác sĩ Phạm Văn Phúc, khoa hồi sức tích cực, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Cũng gặp một vài trường hợp tái nhiễm.
Các bệnh nhân dương tính sau khoảng một tháng khỏi bệnh, triệu chứng nhẹ hơn lần đầu.
Và được tư vấn tự cách ly điều trị tại nhà, không cần nhập viện.
Giải thích hiện tượng trên, bác sĩ Phúc cho biết, sau khi khỏi Covid-19.
Cơ thể sẽ sản sinh ra kháng thể để chống lại sự xâm nhập của ncov.
Mặc dù vậy, lượng kháng thể sinh ra của mỗi người khác nhau, phụ thuộc vào cơ địa, bệnh nền.
Do đó, nếu kháng thể không đủ mạnh, người khỏi bệnh chủ quan không tuân thủ 5K.
Khi tiếp xúc F mang biến chủng mới sẽ có nguy cơ tái nhiễm.
Ví dụ, lần dương tính đầu tiên, người bệnh nhiễm biến chủng Delta.
Lần thứ hai có thể nhiễm biến chủng Omicron, bác sĩ Phúc nói.
Một giả thiết được bác sĩ Hoàng đưa ra là có thể lần xét nghiệm âm tính đầu tiên.
Bệnh nhân lấy mẫu không chuẩn, hoặc có thể lúc này nCoV không còn trong dịch tỳ hầu nữa.
Nhưng ở sâu trong phổi vẫn còn.
Sau khi biết âm tính, bệnh nhân không chú trọng bảo vệ sức khỏe, cơ thể yếu đi.
khiến cho ncov vẫn còn trong phổi hoạt động trở lại.
Làm xuất hiện các triệu chứng và xét nghiệm cho thấy tái dương tính.
Điều này khiến bệnh nhân nhầm tưởng họ tái nhiễm.
Trong khi thực tế chỉ là tải lượng virus còn dư kể từ lần đầu nhiễm trùng ban đầu.
Tuy nhiên, với tình hình dịch bệnh phức tạp cùng với tỷ lệ lây nhiễm cao như hiện nay.
Các bác sĩ cho rằng khả năng rất cao hiện tượng tái nhiễm xảy ra.
Khi triệu chứng xuất hiện lại và họ thuộc nhóm nguy cơ.
Khi xung quanh có nhiều người thân hoặc đồng nghiệp mắc COVID-19.
Chính vì thế, để ngăn chặn Covid-19 bao gồm cả tình trạng tái nhiễm các biến chủng mới.
Bảo vệ những người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Việt Nam và nhiều quốc gia triển khai tiêm mũi vaccine thứ ba.
Bên cạnh đó, các bác sĩ khuyến cáo người dân cần tuân thủ nghiêm nguyên tắc 5K.
Nhất là đeo khẩu trang, rửa tay thường xuyên, hạn chế đưa tay lên mắt, mũi, miệng.
Ngay cả khi đã khỏi bệnh, ăn uống sinh hoạt khoa học, ngủ đủ giấc, uống nhiều nước.
Thường xuyên tập luyện thể dục thể thao là biện pháp hiệu quả để nâng cao sức khỏe.
Đề kháng, phòng tái nhiễm.
Hồng Kông Trung Quốc đang hứng chịu làn sóng dịch bệnh COVID-19 tồi tệ nhất từ trước đến nay.
Với hàng nghìn ca mắc mới ghi nhận mỗi ngày và các cơ sở cách ly quá tải.
Và quyết định mới của chính quyền thành phố đông dân tách riêng cha mẹ.
Với những trẻ em bị mắc COVID-19, trong đó có trẻ ít tháng đã khiến dư luận phẫn nộ.
Sự xuất hiện của biến thể lây nhiễm Omicron đã khiến cho giới chức thành phố trở tay không kịp.
Áp dụng chính sách Zero Covid, Hồng Kông quy định cách ly bất kỳ ai dương tính với virus SARS-CoV-2.
Quy định này đã gây ra tình cảnh trớ trêu khi một số phụ huynh kêu than về việc không thể ở bên.
Chăm sóc con cái khi các bé mắc Covid-19 và được điều trị tại bệnh viện.
Quy định cũng khiến cho nhiều chuyên gia y tế bày tỏ sự e ngại.
Nếu như một đứa trẻ cần nhập viện vì mắc COVID-19.
Việc để ít nhất một phụ huynh vào chăm sóc các cháu.
Trong trường hợp sức khỏe không quá nguy kịch là có thể chấp nhận được.
Siddharth Sridhar, nhà sinh vật học tại Đại học Hồng Kông, bày tỏ trên mạng xã hội Twitter.
Nhiều nhóm cha mẹ trên mạng xã hội đã bày tỏ sự tức giận, nỗi sợ khi quy định được ban hành.
Gunji Gandhi, quản trị viên của một nhóm hỗ trợ người bị cách ly trên Facebook.
Viết rằng nhiều bệnh viện tạm ngừng cho cha mẹ ở lại với con vì các bệnh viện không còn chỗ chứa.
Cô viết, nhiều cha mẹ tìm cách thuyết phục hoặc luân phiên.
Trông con, nhưng cuối cùng vẫn phải đau lòng để con ở một mình để điều trị.
Trong một nhóm cộng đồng Facebook với 17.000 thành viên, nhiều bà mẹ lo lắng cho biết họ có con mắc Covid-19.
Nhưng ngại đến bệnh viện vì không được ở bên con chăm sóc.
Các nhà chức trách Hồng Kông đang phải đối mặt với cơn giận dữ ngày càng tăng từ công chúng.
Do thiếu sự chuẩn bị trước làn sóng dịch bệnh thứ năm này.
Chính quyền Hồng Kông vào ngày 22 tháng 2 đã công bố kế hoạch bắt buộc xét nghiệm COVID-19.
Đối với toàn bộ dân số từ tháng 3.
Theo đó, mỗi người dân đặc khu hành chính cần phải trải qua 3 vòng xét nghiệm, trường học.
Và nhiều cơ sở kinh doanh tại Hồng Kông vẫn sẽ đóng cửa cho đến cuối tháng 4.
Cũng như Trung Quốc, Hàn Quốc đang phải sống trong bối cảnh ca mắc mới lần đầu vượt mốc 170.000 ca trong 24 giờ.
Nhưng đây chưa phải là điều tồi tệ nhất, khi mới đây Thủ tướng Hàn Quốc Kim Bok-yum cho biết.
Nhiều chuyên gia dự đoán đỉnh dịch COVID-19 sẽ rơi vào khoảng giữa tháng 3.
Với khoảng 250.000 ca nhiễm mỗi ngày, trước tình hình lây lan mạnh của biến thể Omicron.
Thủ tướng nhận định đến nay, so với các nước có tình trạng tương tự.
Số ca bệnh nặng, tử vong và công suất sử dụng giường bệnh ở Hàn Quốc vẫn ổn định.
Từ tháng 3 sẽ chuyển hệ thống giám sát thụ động một cách nhất quán.
Đối với người nhà của bệnh nhân covid mười chín.
Cho đến nay, trong số những người tiếp xúc gần với ca nhiễm.
Thì chỉ những người đã hoàn tất tiêm chủng mới được áp dụng cho phép tự theo dõi sức khỏe.
Còn những người chưa hoàn tất tiêm chủng sẽ phải tự cách ly trong 7 ngày.
Cách này cần huy động nhiều nhân lực y tế, gây ra gánh nặng lớn.
Do đó, chính phủ quyết định sẽ cho các đối tượng này được tự theo dõi sức khỏe.
Hiện Hàn Quốc vẫn đang áp dụng quy định đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Xuất trình giấy chứng nhận tiêm vaccine khi đến một địa điểm.
Tụ tập không quá 6 người, cách ly 7 ngày với người nhập cảnh.
Và đóng cửa quán ăn, nhà hàng vào lúc 22 giờ.
Số ca tử vong do Covid-19 cũng tăng mạnh, lên đến 99 ca vào ngày 22 tháng 2.
Gần chạm mức kỷ lục.
Nhưng theo giới chức Hàn Quốc.
Dữ liệu thực tế cho thấy những người nhiễm biến thể Omicron.
Có nguy cơ mắc bệnh nghiêm trọng hoặc tử vong thấp hơn gần 75.
So với những người nhiễm biến thể Delta.
Đáng chú ý, khoảng 56% trong số 1.073 người tử vong.
Trong khoảng thời gian 5 tuần trở lại đây là người chưa tiêm chủng.
Hoặc chỉ mới tiêm một liều.
Số ca tử vong là người từ 60 tuổi trở lên. Đến thời điểm hiện tại.
Dân số, 52 triệu người ở Hàn Quốc đã được tiêm đủ hai liều.
Và gần 60% đã được tiêm liều tăng cường.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy sau Tết Nguyên đán, không chỉ Việt Nam.
mà hàng loạt các nước đều ghi nhận các ca mắc mới khủng.
Với sự xuất hiện của nhiều chủng mới, chúng ta cần nghiêm túc thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch để cải thiện tình hình dịch.
những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín
Trên cả nước và thế giới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.